Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng truy nã Trương Văn Hưng, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, Hưng có mâu thuẫn tiền bạc với Phạm Thanh Phong.
Tối 9 tháng 11 năm 2018, Hưng cùng nhóm bạn tìm Phong để giải quyết.
Đối tượng dùng dao tự chế chém vào người Phong gây thương tích rồi bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Hưng bị bắt giữ sau 3 năm lẩn trốn khi đang làm thuê. Nguyễn Trường Giang, Lưu Gia Hưng, Nguyễn Thành Nhân và Nguyễn Quốc.
Hưng cùng ở Trà Vinh đã bị tạm giữ vì nổ súng làm một người tử vong, cùng tang vật là 5 súng tự chế cùng nhiều hung khí nguy hiểm. Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn cá nhân và trước đó từng đánh nhau gây thương tích, nên.

Tại đây, nhóm của Tuấn khoảng 6 người cũng mang theo dao mã tấu.
Khi hai nhóm gặp nhau, Giang nổ súng khiến Tuấn bị thương.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng vẫn tử vong sau đó.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an đã thu giữ 5 súng tự chế gồm 3 khẩu súng dài.
Hai khẩu súng rulo cùng nhiều hung khí tự chế nguy hiểm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tạm giữ hình sự các đối tượng.
Nguyễn Trường Giang, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Quốc Hưng, Lư Gia Hưng.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam tích cực phối hợp với lực lượng quân sự, biên phòng.
Chính quyền và nhân dân tiến hành trục vớt, lai dắt các cano tàu du lịch bị cháy.
Và chìm trên sông ở Hội An để phục vụ điều tra.
Tính đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Quảng Nam đã tiến hành trục vớt.
Lai dắt được 4 cano bị cháy của công ty Ngân Hà.
Ngày hôm nay, lực lượng chức năng đang tiếp tục trục vớt hai tàu gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Bàn.
Do thời tiết mưa, gió to trong những ngày qua, nước chảy từ thượng nguồn về khá mạnh.
Nên công tác trục vớt các phương tiện gặp nạn gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng chức năng đã và đang nỗ lực trục vớt, lai dắt các tàu và cano vào bờ.
Phục vụ công tác điều tra sớm nhất.
Trước đó vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 10, tại bến thuyền Cửa Đại.
Thuộc phường Cửa Đại, thành phố Hội An đã xảy ra cháy một tàu gỗ.
Sau đó cháy lan sang hai tàu gỗ khác và 5 cano.
Mưa lớn trong 2 ngày liên tiếp đã khiến nhiều địa phương tại khu vực miền Trung Trung Bộ.
Bị ngập nặng, sạt lở gây chia cắt ở nhiều nơi.
Do ảnh hưởng của mưa lớn từ tối 11 đến sáng ngày 12 tháng 10.
Nhiều tuyến đường, khu dân cư trên địa bàn huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên bị ngập sâu.
Gây chia cắt giao thông.
Chính quyền địa phương đã khẩn trương triển khai các phương án ứng phó.
Di rời người dân vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Do mưa lớn, tại huyện Đồng Xuân có 202 ngôi nhà bị ngập nước.
Đến khoảng 10 giờ sáng nay, mưa đã giảm nhưng nước rút chậm.
Nhiều tuyến đường vẫn chưa thể lưu thông, nhiều khu dân cư vẫn bị cô lập hoàn toàn.
Đêm 11 tháng 10, nước lớn từ núi đổ về và chảy xiết.
Khiến nhiều khu vực tại phường Ghềnh Ráng, thành phố Quy Nhơn bị ngập sâu.
Nước lũ dâng nhanh nên các hộ dân không kịp kê đồ đạc lên cao để tránh lũ.
Sau khi nước rút, ngay từ sáng sớm nay, lực lượng biên phòng cùng cảnh sát cơ động khu vực Nam Trung Bộ.
đã triển khai lực lượng nắm tình hình ngập lụt sạt lở trên địa bàn.
Phối hợp với các lực lượng, Ủy ban nhân dân một số phường trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khẩn trương khắc phục hậu quả ngập úng.
Dự báo từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10, miền Trung sẽ có một đợt mưa lớn.
Trong đó Quảng Nam là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Trước thực tế, hiện các hồ thủy điện, thủy lợi đã tích đầy nước do đợt mưa lớn vừa qua.
Ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu điều tiết xả nước thủy điện thủy lợi để đón đợt mưa lũ sắp đến.
Trong đó, các thủy điện lớn Đắc Mi, Sông Bung, A Vương, Sông Tranh 2 tổ chức vận hành tăng lưu lượng.
Nhằm hạ dần mực nước các hồ chứa thủy điện về cao trình mực nước cao nhất trước lũ trước 20 h 30 ngày 13 tháng 10.
Thời điểm bắt đầu vận hành từ lúc 8 giờ 30 ngày 12 tháng 10, điều tiết vận hành hồ Phú Ninh.
Việc điều tiết vận hành phải đảm bảo không gây dòng chảy đột biến bất thường.
Đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân ở khu vực ven sông, ở hạ du hồ chứa.
Thông tin thông báo đến chính quyền nhân dân vùng hạ du về công tác vận hành điều tiết hồ.
Việc chủ động điều tiết vận hành các hồ thủy lợi, thủy điện nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ đang diễn biến khó lường tại Quảng Nam.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã nổi lên vấn nạn.
Từng nhóm thanh thiếu niên tụ tập hỗn chiến, đua xe, lạng lách có hành vi vi phạm pháp luật, gây nhiều lo ngại trong cộng đồng.
Đặc biệt là các thanh thiếu niên này còn lập các hội nhóm công khai, hiến kế để né lực lượng chức năng coi thường pháp luật.
Cứ mỗi chiều thứ Bảy, Chủ nhật, trên đèo Hải Vân đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Hàng chục, thậm chí có thời điểm lên đến hàng trăm.
Thanh thiếu niên tụ tập, bốc đầu lạng lách, đánh võng ngay tại khúc cua tử thần này.
Dù trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp phối hợp với công an địa phương đã lập tổ công tác thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Quyết liệt xử lý những quái xế này.
Thế nhưng chỉ cần vắng bóng lực lượng chức năng, ngay lập tức các đối tượng này sẽ thông tin cho nhau.
Tiếp tục tụ tập thử cảm giác mạnh, gây không ít vụ tai nạn giao thông.
Đáng nói, tham gia hội nhóm này.
Đa số là trẻ vị thành niên, chưa đủ tuổi và chưa có giấy phép lái xe.
Chúng tôi đã có nhiều cái phương án.
Chúng tôi mật phục để quay phim, để có hình ảnh.
Chúng tôi sẽ xử lý nguội.
Sau đó chúng tôi sẽ chốt chặn ở chân đèo.
Về cái việc mà các đối tượng mà quá khích.
Thì chúng tôi quay hình ảnh được và truy tìm.
Đến xác minh số xe và xử lý triệt để.
Thực tế chúng tôi đã xử lý rất là nhiều trường hợp.
Tự ý bốc đầu rồi lạng lách.
Rất là nhiều trường hợp đều được trạm thành lập cái tổ công tác đặc biệt để xác minh xử lý kiên quyết.
Không chỉ tụ tập lạng lách đánh võng, đua xe trên cung đường đèo.
Thời gian gần đây tại trung tâm thành phố Đà Nẵng còn nổi lên tình trạng từng nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau dùng dao phóng lợn.
Mã tấu, vũ khí tự chế để hỗn chiến, giải quyết mâu thuẫn.
Đáng lo ngại, nhiều thành viên trong hội thậm chí còn không quen biết nhau.
Nhưng khi được rủ rê qua các hội nhóm kín vẫn sẵn sàng lao vào đánh nhau vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Với các em tuổi từ 16 đến 18 thì buộc phải xử lý theo quy định của pháp luật.
Những em mà dưới 16 thì chúng tôi phải kiến nghị với chính quyền địa phương xử lý.
Qua đây chúng tôi cũng thấy rằng đây là vấn đề đáng báo động trong cái.
Vi phạm pháp luật của giới trẻ.
Cũng mong muốn là trước hết về phía gia đình thì đề nghị các bậc phụ huynh quan tâm hơn nữa với các cháu.
Bởi vì lứa tuổi này thì các cháu còn rất là bồng bột, rất là dễ bị kích động.
Và đặc biệt là khi thực hiện các hành vi phạm tội là rất là vô tư.
Không nhận thức được cái tính nguy hiểm của pháp luật.
Theo thống kê của Công an thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm 2022 đến nay.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 27 vụ.
Các băng nhóm nhỏ tụ tập có hung khí.
Trong đó, lực lượng công an đã phát hiện kịp thời 14 vụ, ngăn chặn 20 nhóm.
Với 120 thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến, thu giữ hàng trăm vũ khí tự chế.
Có thể nói thời gian gần đây, tình trạng băng nhóm trẻ côn đồ coi thường pháp luật.
Đang trở thành vấn nạn của thành phố Đà Nẵng.
Công an các đơn vị đang huy động lực lượng tập trung trấn áp.
Đặc biệt từ ngày 10 tháng 10, ngoài ba tổ công tác 911 như trước đây.
Công an thành phố tăng cường thêm hai tổ 911.
Đẩy mạnh kiểm tra, xử lý quyết liệt các hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là đối với các băng nhóm thanh thiếu niên này.
Có hành vi đập phá làm hư hỏng nhiều xe ô tô của người dân.
Đối tượng Phan Đình Minh Tuấn sinh năm 1991.
Trú tại phường An Hòa, tp Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ khẩn cấp.
Vào khoảng 1 giờ ngày 10 tháng 10, Tuấn đi đến đường Lý Thái Tổ, phường An Hòa. Tại đây.
Tuấn đã sử dụng búa đập vỡ kính chắn gió phía trước của ba xe ô tô tải.
Và đập vỡ kính phía sau của ba xe ô tô con.
Sau đó Tuấn tiếp tục sử dụng búa gạch đập vỡ kính nhà của hai hộ dân.
Nhận được tin báo của người dân, công an phường An Hòa.
Phối hợp với các lực lượng chức năng công an thành phố Huế.
Đã nhanh chóng bắt giữ được Tuấn.
Tại thời điểm Tuấn bị bắt giữ, Tuấn có biểu hiện loạn thần.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk.
Vừa nhanh chóng truy bắt một đối tượng vào ngân hàng theo dõi người dân rút tiền.
Rồi bám theo, móc cốp xe mô tô trộm cắp 100 triệu đồng.
Trước đó, ông Nguyễn Văn Đoàn ở xã Ea Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Đi rút 100 triệu đồng ở ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Krông Anna.
Sau đó ông Đoàn cất tiền vào cốp xe máy.
Khi đến chợ, ông Đoàn để xe bên đường không có người trông coi.
Tuy nhiên khi quay lại thì số tiền đã bị mất.
Chỉ sau 23 giờ đồng hồ, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Anna đã làm rõ bắt giữ đối tượng gây án.
Là Nguyễn Văn Vũ ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Vũ là đối tượng từng có 3 tiền án, mới ra tù tháng 9 năm 2021.
Gần đây trên địa bàn huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Tuy giá trị tài sản thiệt hại không lớn.
Thế nhưng đã làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trộm cắp tài sản.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Công an huyện đã thường xuyên liên tục ban hành nhiều kế hoạch đấu tranh làm rõ.
Đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an kêu gọi người dân và các doanh nghiệp.
Trong mọi lúc mọi nơi, hãy nâng cao ý thức tự phòng, tự quản và tự bảo vệ tài sản của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố đối với Phạm Đức Tuyên, sinh năm 1978 tại Vĩnh Phúc.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo báo cáo điều tra, vì thiếu tiền tiêu xài, Tuyên đã đi xe máy quanh khu vực thị trấn Phùng.
Sau khi thấy cửa hàng bán thiết bị điện đêm tối không ai trông giữ.
Có thể dễ dàng trộm, đối tượng đã chờ đến đêm thực hiện hành vi.
Các bao tải, xong em chở đến nhà nghỉ xanh, em thuê taxi, em chuyển đến số nhà 561 đường Phúc Diễn, quận 5, Từ Liêm, Hà Nội.
Em bán với số tiền được 16 triệu 300.
Sau số tiền đấy thì em tiêu thụ vào cá nhân hết.
Trong 9 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn huyện Đan Phượng xảy ra 20 vụ trộm cắp tài sản.
Điều tra khám phá 15 vụ với 18 đối tượng.
Qua phân tích của cơ quan điều tra, các vụ án đã xảy ra có nguyên nhân chính.
Dẫn đến tội phạm trộm cắp tài sản là do sự chủ quan lơ là.
Mất cảnh giác của người dân, người quản lý.
Lực lượng công an huyện Đan Phượng chúng tôi lấy công tác phòng ngừa là chính.
Bên ngoài cái việc đấu tranh phòng chống tội phạm về trộm cắp tài sản.
Thì chúng tôi có tuyên truyền ý thức bảo vệ tài sản cá nhân của các chủ sở hữu.
Cũng như ý thức bảo vệ an ninh trật tự nói chung cộng đồng.
Lực lượng công an huyện Đan Phượng có phối hợp.
Với các chính quyền địa phương cùng người dân thành lập những tổ tự quản.
Tuần tra kiểm soát ban đêm và những cái tip về cảnh báo cho người dân biết.
Khi xảy ra sự việc có thể liên hệ trực tiếp với cơ quan công an để giải quyết.
Xuống tận cơ sở, nhà dân để nhắc nhở, đưa ra các phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp.
Để người dân biết.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện phối hợp với các cụm dân cư.
Đã tổ chức hàng trăm lượt tuyên truyền như thế này.
Bước đầu đã và đang đem lại hiệu quả.
Ý thức bảo vệ tài sản của người dân đã dần được nâng lên.
Cửa hàng tôi thì có cái lượng khách nó ra vào liên tục.
Và dưới sự tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân xã Tân Hội.
Thì chúng tôi cũng đã nâng cao cái ý thức phòng chống tội phạm trộm cắp rất là nhiều.
Đó là một là cửa hàng là chúng tôi cũng có lắp camera.
Hai là chúng tôi cũng khi mà lượng khách ra vào thì tôi cũng nhắc nhở khách là khóa cổ, khóa càng xe máy cẩn thận.
Nâng cao cái cảnh giác để phòng tránh những cái tình huống.
Trộm cắp xảy ra.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần luôn nâng cao ý thức tự bảo quản, bảo vệ tài sản.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát tại nhà.
Chú ý đỗ xe ở nơi trong tầm quan sát.
Tránh đỗ trên đường vắng người.
Nếu có điều kiện nên gắn các thiết bị khóa tự động.
Chống trộm trên các xe.
Khi phát hiện các thông tin về đối tượng nghi vấn trộm cắp.
Kịp thời thông tin đến cơ quan công an để xử lý.
Mở đầu bản tin 113 online sẽ là thông tin phá chuyên án ma túy.
Với số lượng cực lớn lên tới 30 kg ma túy tổng hợp.
Vừa bị phát hiện và thu giữ trong chuyên án do công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bóc gỡ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đăng Tuấn và Chu Đình Bằng.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Hai đối tượng bị bắt giữ vào lúc 4 h 30 phút ngày bảy tháng 10.
Tại bến xe miền Đông thuộc phường 26 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an phường 26.
quận Bình Thạnh, tp hcm bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 30 kg ma túy tổng hợp loại kentamin và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận.
Cùng nhau vận chuyển trái phép số ma túy nói trên.
Từ Quảng Trị vào tp hcm để nhận 100 triệu tiền công.
Được biết Tuấn và Bằng là hai đối tượng nghiện ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.